Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang vào đêm qua đã xảy ra mưa rông gây thiệt hại lớn.
Khiến 416 ngôi nhà bị ảnh hưởng, trong đó có hai nhà bị sập đổ, hai nhà bị tốc mái hoàn toàn.
Mưa rông kèm theo mưa đá cũng đã khiến 365 hectare lúa mới cấy bị dập hư hại.
Hơn 50 hectare rau màu bị dập nát và khoảng 30 hectare cây ăn quả bị ảnh hưởng, 15 hectare keo bị gãy đổ.
Ủy ban nhân dân các huyện bị thiệt hại đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Cơ quan phụ trách xã xuống cơ sở nắm tình hình và phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã.
Hướng dẫn nhân dân khẩn trương khắc phục thiệt hại. Các đơn vị chức năng huy động lực lượng.
Phương tiện tại chỗ, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả, bảo đảm ổn định đời sống và sản xuất.